Trong ngày 14 tháng 11, Hội đồng đội Trung ương tổ chức chương trình chung tay xoa dịu nỗi đau da cam năm 2019.
Tại buổi lễ, 64 em thiếu nhi là nạn nhân chất độc da cam, dioxin trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã được trao tặng 64 suất học bổng.
Mỗi suất trị giá 1,5 triệu đồng và trao 100 kg gạo cho Trung tâm Bảo trợ nạn nhân chất độc da cam dioxin và trẻ em khuyết tật tỉnh Quảng Nam.
Qua chương trình, Hội đồng đội Trung ương mong muốn góp phần hỗ trợ, khích lệ các em tích cực thi đua trong học tập.
Rèn luyện, đồng hành cùng các em trên con đường biến ước mơ thành hiện thực, kêu gọi toàn xã hội tham gia công tác chăm sóc và giáo dục thiếu niên nhi đồng.
Đặc biệt là trẻ em có hoàn cảnh khó khăn, trẻ em là con cháu thương bệnh binh, nạn nhân nhiễm chất độc da cam dioxin trên mọi miền của Tổ quốc.